Khi mọi người đến nơi thì thấy lửa cháy dữ dội nên phá cửa xông vào chữa cháy nhưng bất thành. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường và đám cháy đã được dập tắt ngay sau đó. Hiện lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên thời gian qua, tình hình cháy cũng có nhiều diễn biến phức tạp.
Trong đó số vụ cháy tại các hộ gia đình tăng cao.
Tính từ ngày 16 tháng 11 năm 2015 đến ngày 1 tháng 6 năm 2016, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 81 vụ cháy.
Trong đó có một vụ gây thiệt hại nghiêm trọng làm 2 người chết và 7 người bị thương, thiệt hại tài sản gần.

Nguyên nhân chủ yếu là do nhận thức của người dân về phòng cháy chữa cháy chưa cao, đặc biệt là tại các hộ gia đình.
Những hình ảnh này là vụ cháy xảy ra tại cửa hàng tạp hóa tại số 19 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên vào cuối năm 2000.
Vụ cháy khiến hai người trong một gia đình thiệt mạng, một người bị bỏng và hai chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị thương.
Tổng tài sản thiệt hại khoảng gần 8 tỷ đồng.
Nguyên nhân được xác định là do chập điện gây cháy lan ra xung quanh.
Còn mới đây.
Vào đầu tháng 6, tại gia đình ông Trần Văn Thụ ở tổ dân phố Đại Cát, phường Bãi Bông, thị xã Phổ Yên.
Do quạt điện bị chập đã làm cháy tầng 2 của căn nhà.
Rất may lực lượng chữa cháy đã có mặt kịp thời, dập tắt không để cháy lan.
Nhằm ngăn ngừa các sự cố cháy nổ do sử dụng điện trong các hộ gia đình.
Góp phần đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho người dân.
Thời gian qua, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên cùng công an các cấp.
Đã tăng cường tuyên truyền công tác phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Nâng cao nhận thức của mỗi hộ gia đình trong việc ngăn ngừa cháy nổ trong chính gia đình mình.
Qua các hệ thống thông tin đại chúng, đồng thời tuyên truyền của công an phường và cảnh sát khu vực.
Tôi nhận thấy rằng công tác phòng cháy chữa cháy từ các hộ nhân dân là hết sức quan trọng.
Để đảm bảo tài sản cho chính mình và cho hàng xóm.
Từ cái nhận thức được như vậy thì tôi thường xuyên nhắc nhở các thành viên trong gia đình.
Bà con cùng dãy phố hiểu biết được các phương pháp phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng chức năng cũng thường xuyên có kế hoạch tổ chức huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Cho lực lượng dân phòng, bảo vệ khu phố, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Tuyên truyền, hướng dẫn và nhắc nhở các hộ gia đình chủ động trang bị bình chữa cháy.
Bố trí lối thoát nạn, sắp xếp các vật dụng, hàng hóa trong nhà.
Hợp lý, đặc biệt là nơi để bếp ga hay các thiết bị điện.
Ngay từ đầu năm 2016, Công an phường Phan Đình Phùng đã tham mưu cho Đảng ủy.
Ủy ban dân phường nhằm nâng cao nhận thức và hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm 4 tại chỗ, đó là lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ.
Và chỉ huy tại chỗ và.
Để ngăn ngừa nguy cơ cháy nổ tại các khu dân cư, các hộ gia đình.
Mỗi người, mỗi nhà cần phải thấy rõ được tầm quan trọng của công tác phòng cháy.
Chủ động có các biện pháp phòng cháy, thường xuyên kiểm tra.
Bảo dưỡng các hệ thống vật dụng dễ cháy trong gia đình.
Loại bỏ những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Có như vậy mới bảo vệ được tính mạng, tài sản của gia đình trước những hiểm họa do cháy nổ gây ra.
Tiếp theo là tin tức chúng tôi vừa mới cập nhật về các vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Tại Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại tỉnh Bình Dương vào khoảng 3 giờ sáng nay ngày 27 tháng 6.
Chiếc xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 61A 00466 do Trần Đức Linh.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Dương điều khiển.
Đi trên đường Cách mạng tháng 8 hướng từ thị xã Thuận An về thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một.
Đã va chạm với xe máy do anh Nguyễn Thành An, chú tỉnh Ninh Thuận điều khiển.
Vụ va chạm mạnh khiến cả hai xe biến dạng, anh An tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua 26 tháng 6, chị Nguyễn Đào Tuyết Liên, quê Bình Phước.
Và người bạn tên Mai quê Sóc Trăng cùng đi trên xe máy chạy trên tỉnh lộ 43.
hướng từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vừa qua khỏi cổng khu chế xuất Linh Trung 2, khu phố 2, phường Bình Chiểu.
Quận Thủ Đức, tp Hcm thì bất ngờ lao qua trái, tông vào xe tải.
Kiểm soát 29C 31082 lưu thông hướng ngược lại.
Vụ va chạm khiến hai nữ công nhân cùng xe máy lọt dưới gầm xe tải, tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng quận Thủ Đức đã nhanh chóng có mặt.
Tiến hành phong tỏa hiện trường để phục vụ công tác khám nghiệm.
Hai tụ điểm với hàng chục đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền.
Vừa bị lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang.
Tại tụ điểm đánh bài trong nhà của bà Phạm Thị Khuya thuộc ấp Bình Minh 2.
Xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau có 15 đối tượng liên quan.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu gần 20 triệu đồng và nhiều tăng vật khác.
Kiểm tra người và phương tiện của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm hàng chục triệu đồng.
Đối diện với nhà bà Khuya, lực lượng tiếp tục phát hiện tại nhà ông Trần Văn Thanh, 7 đối tượng khác có liên quan đến hành vi đánh bạc, thu giữ 4 bộ bài tây đã qua sử dụng, gần 10 triệu đồng cùng các tang vật khác có liên quan. Đặc biệt, theo người dân cung cấp, đối diện hai.
Điểm đánh bài ăn tiền có một sân trống đã được nhiều con bạc sử dụng làm trường gà để sát phạt nhau. Còn tại tỉnh Bình Dương, Công an thành phố Thủ Dầu Một cho biết vừa bắt giữ 4 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc dưới hình thức.
Các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Dũng, Trần Tấn Phương, Nguyễn Xuân Tùng, Nguyễn Quang Tuấn.
Bị bắt quả tang đang chơi cờ cá ngựa thắng thua bằng tiền.
Tại quán cà phê địa chỉ tại phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 40 triệu đồng tiền mặt cùng các tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận đặt mỗi cược ván từ 100 đến 500 ngàn đồng.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình vừa chỉ đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và tham nhũng Bộ Công an và Thanh tra Chính phủ làm rõ những tố cáo về tiêu cực.
Trong hai gói thầu xe buýt do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội làm chủ đầu tư.
Trước đó vào giữa tháng 3 năm 2016, một nhà thầu đã có văn bản gửi Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nay là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, tố cáo những hành vi gian lận hồ sơ trong việc đấu thầu gói thầu.
Cung cấp dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt tuyến số 72 và tuyến số 82.
Do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội làm chủ đầu tư.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và các cơ quan chức năng có liên quan kiểm tra.
Làm rõ nội dung tố cáo của đơn vị trên.
Căn cứ vào nội dung Sở Giao thông Vận tải Hà Nội báo cáo, Ubnd tp Hà Nội đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, nội dung báo cáo sơ sài, yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cần rút kinh nghiệm.
Đồng thời, Phó Thủ tướng giao Thanh tra Chính phủ chủ trì, phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và tham nhũng Bộ Công an và các cơ quan chức năng có liên quan khẩn trương kiểm tra làm rõ.
Thưa quý vị, với vùng đất luôn sôi động hoạt động khai thác khoáng sản nói chung.
Trong đó khai thác vàng cả có phép và trái phép như Quảng Nam.
Nhu cầu cung cấp vật liệu nổ cho hoạt động này là rất lớn.
Tuy nhiên, chỉ những doanh nghiệp được cấp phép mua sử dụng vật liệu nổ mới được mua vật liệu nổ.
Phục vụ cho hoạt động này và con số này là khá ít.
Hoạt động khai thác khoáng sản trái phép vẫn tiếp diễn như thời gian vừa qua.
Thì phải kể đến một số thị trường ngầm mua bán trái phép vật liệu nổ đã và đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chỉ trong vòng 6 tháng đầu năm 2016, Công an tỉnh Quảng Nam đã phá hai đường dây mua bán trái phép vật liệu nổ.
Với số lượng lớn đã cho thấy sự nhức nhối của vấn đề này.
Mới đây nhất, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá thành công chuyên án lớn.
Về mua bán vận chuyển trái phép vật liệu nổ với số lượng tang vật khá lớn.
Gồm 2.964 kg thuốc nổ, 7.000 kíp điện, 3.000 kíp đốt và 1.500 dây cháy chậm.
Bắt giữ 5 đối tượng trong một đường dây mua bán trái phép vật liệu nổ.
Cầm đầu là Phạm Phong, sinh năm 1952, chú Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Hà, một công ty có chức năng khai thác vàng tại huyện Tiên Phước.
Và công ty này được phép mua sử dụng vật liệu nổ phục.
Tuy nhiên, nhiều năm liền, việc khai thác vàng có phép của công ty bị thua lỗ.
Khiến Phong nảy sinh ý định sai trái.